Sáng nay, hàng nghìn cổ động viên Việt Nam đã sang Malaysia để cổ vũ cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Bên cạnh đó thì hàng triệu cổ động viên tại Việt Nam cũng sẽ đồng hành cùng với đội tuyển của chúng ta.
Trên hành trình mang cúp vàng AFF sau 10 năm chờ đợi.
Năm giờ sáng, khắp các sảnh trong sân bay quốc tế Nội Bài ngập tràn sắc đỏ.
Hôm nay, hành trang của các đoàn khách đi từ Việt Nam sang Malaysia không chỉ có hộ chiếu, hành lý.
Mà còn có rất nhiều cờ đỏ sao vàng, hình rán, trống, kèn, cổ vũ cho đội tuyển.
Gửi lời chúc đến đội tuyển Việt Nam chiến thắng, chúng ta sẽ vô địch.
Con muốn sang bên Malaysia để có thể tiếp lửa cho các anh và có thể mang chiến thắng về cho Tổ quốc mình.
Đoàn chúng tôi đến đây rất là đông và chuẩn bị lên máy bay cất cánh.
Và tôi rất hy vọng là đến sân bay Malaysia và cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam và sẽ giành được chiến thắng.
Mặc dù đã biết những thông tin.
Tình hình quá khích có thể xảy ra tại Malaysia.
Song rất đông cổ động viên Việt Nam quyết tâm lên đường cổ vũ cho đội tuyển.
Với họ, không gì có thể ngăn nổi tình yêu bóng đá và tình cảm yêu mến dành cho đội tuyển Việt Nam.
Mình tin rằng cổ động viên Việt Nam vẫn nhiệt tình đến sân.
Và hy vọng rằng hôm nay chúng ta sẽ có một kết quả thật là tốt.
vô địch vô địch vô địch
việt nam vô địch việt nam vô địch

Tôi đã lưu ý với cổ động viên.
Thứ nhất là lưu ý các cổ động viên Việt Nam là chúng ta không có những cái hành động quá khích ở bên nước bạn.
Thứ hai là trên sân vận động thì thực sự là lưu ý là không nên đốt pháo sáng.
Và chúng ta cổ động nhưng mà phải thật fair play.
Khó khăn trong việc mua vé trận chung kết lượt đi tại Malaysia.
Hầu hết cổ động viên chọn mua tour của các hãng du lịch với giá giao động từ 13 đến 14 triệu đồng một người.
Đồng hành cùng đội tuyển Việt Nam.
Các đơn vị tổ chức tour còn chuẩn bị thêm.
Cả những vật dụng để cổ vũ cho đội tuyển trong trận đấu tối nay.
Vé ở bên Malaysia thì trên truyền thông báo giới thì các anh chị cũng biết là các cổ động viên của Malaysia cũng rất là khó khăn.
Nhưng khi đặt với chúng tôi thì chúng tôi kết nối với đơn vị tour đối tác của nước bạn.
Chúng tôi được những cái mà cái chính sách chúng tôi lấy vé nó hợp lý hơn.
Và sau đó là chúng tôi lấy thuận lợi và chính xác là đêm qua chúng tôi có những tấm vé như thế này.
Các cổ động viên Việt Nam lên đường sang Malaysia với tâm trạng háo hức.
Phấn khởi cùng niềm tin mãnh liệt vào chiến thắng của các tuyển thủ quốc gia.
Việt Nam vô địch!